Và dù diễn biến sắp tới ra sao, phía châu Âu cũng kiên quyết không chấp nhận các điều khoản tổn hại đến thị trường chung.
Phản ứng trước các tuyên bố cứng rắn từ phía EU, Chánh văn phòng nội các Anh Michael Gove cho biết.
Để đạt được thỏa thuận, phía EU cũng cần phải có các bước đi nhượng bộ.
Trong đó đặc biệt phải lưu ý rằng nước Anh đã bỏ phiếu để lấy lại quyền kiểm soát.
Nên EU sẽ không thể áp đặt các quy định của mình cho Anh.
Vẫn còn ba vấn đề có thể làm nên sự khác biệt giữa việc có thỏa thuận và việc không có thỏa thuận.
Đó là điều kiện cạnh tranh công bằng về quản trị và vấn đề nghề cá.
Mỹ tạm thời yêu cầu người nước ngoài đến từ 23 quốc gia đang phát triển phải nộp 15.000 đô la Mỹ khi xin cấp thị thực nhập cảnh nước này.
Chương trình thí điểm này có hiệu lực từ ngày 24 tháng 12 tới và có thời hạn 6 tháng.
Cơ quan nhập cảnh và hải quan Mỹ sẽ thu số tiền 15.000 đô la Mỹ nếu người được cấp thị thực không chứng minh được rằng họ đã rời khỏi Mỹ đúng thời hạn thị thực.
Theo một thông báo của chính phủ Mỹ.
Chương trình này nhằm trang trải chi phí cho việc trục xuất người nước ngoài ở lại Mỹ quá hạn thị thực.
Phần lớn là những người đến từ các quốc gia châu Phi, trong đó có Sudan, Cộng hòa Dân chủ Congo.
Quy định nộp tiền này không ảnh hưởng đến sinh viên hoặc khách du lịch từ những quốc gia phát triển được miễn thị thực nhập cảnh Mỹ.
Quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7 của Truyền hình Nhân dân. Tiếp theo chương trình là cụm tin vắn đáng chú ý.
Chỉ trong 2 tuần qua, hơn 60 cụm dịch xuất hiện khắp đất nước, bao gồm tại trường học, căn cứ quân sự và nhà thờ.
Sự lây nhiễm từ hai làn sóng đầu tiên để lại những nguy cơ còn kéo dài trong cộng đồng.
Chúng sẽ bùng phát khi các quy tắc giãn cách xã hội được dỡ bỏ mà không có sự chuẩn bị thích hợp.
Khác với tình trạng lây lan xuất phát từ một vài cụm dịch lớn như trước đây.
Làn sóng thứ ba bao gồm hàng chục cụm nhỏ, khó truy vết hơn.
Còn tại Hồng Kông, Trung Quốc, một cụm dịch bắt nguồn từ các câu lạc bộ khiêu vũ.
Đã phá vỡ thành tích không ghi nhận hoặc ít ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng suốt nhiều tuần qua.
Đây là một trong những cụm dịch lớn nhất từng xuất hiện ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Với hơn 130 ca nhiễm đã được báo cáo.
Video và hình ảnh tại các câu lạc bộ khiêu vũ cho thấy người dân hoàn toàn không tuân thủ những quy định phòng dịch.
Có vẻ làn sóng lây nhiễm mới sẽ khá nghiêm trọng.
giới chuyên gia nhận định tâm lý mệt mỏi vì đại dịch là một yếu tố

Yếu tố quan trọng dẫn đến sự xuất hiện của làn sóng COVID-19 thứ ba.
Sau nhiều tháng chung sống với các lệnh hạn chế, kết hợp với tình hình có vẻ đã được kiểm soát một thời gian.
Người dân dần trở nên lơi lỏng với những quy tắc, chán nản vì phải ở nhà và thờ ơ trước nguy cơ gặp rủi ro.
Tâm lý thờ ơ ngày càng nguy hiểm khi dịch cúm đang dần đến đỉnh điểm.
Khiến các giường bệnh không còn chỗ trống.
Bên cạnh đó, những sai lầm về chính sách cũng khiến virus thừa cơ lây lan rộng hơn.
Sự phát triển không thể lường trước của làn sóng COVID-19 thứ ba.
Báo hiệu một mùa đông thậm chí khắc nghiệt và khó khăn hơn.
Những biện pháp kiểm soát của chúng tôi dựa vào sự thay đổi hành vi tự nguyện.
Việc thuyết phục người dân thay đổi ngày càng khó khăn.
Ngay cả khi số ca nhiễm covid mười chín mới cao hơn nhiều so với tháng 3 và tháng 4.
Mọi người vẫn tỏ ra khá thoải mái.
Lo ngại làn sóng thứ ba thậm chí có thể còn tồi tệ hơn những đợt bùng phát trước đây.
Các chính phủ đã ngay lập tức.
Thắt chặt các biện pháp để ngăn chặn đại dịch.
Giới chức thủ đô Seoul của Hàn Quốc đã yêu cầu đóng cửa quán bar và hộp đêm.
Hạn chế dịch vụ dùng bữa trong nhà hàng và quán cà phê.
Sau khi quyết định nới lỏng hạn chế trước đó được cho là nguyên nhân khiến COVID-19 lây lan trở lại.
Đặc khu Hồng Kông Trung Quốc cũng đóng cửa các quán bar và hộp đêm.
Vài ngày sau khi giới chức hoãn việc khởi động bong bóng du lịch với Singapore.
Một hình thức thử nghiệm rất được mong đợi.
Nhưng có lẽ chỉ nỗ lực từ phía chính phủ sẽ là không đủ.
Tinh thần trách nhiệm với sức khỏe của bản thân và cộng đồng từ phía mỗi người dân.
Mới là vũ khí hiệu quả nhất trong cuộc chiến với COVID-19.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.